Vụ việc xảy ra cách đây khoảng chục ngày.
Trên đường đón hai cháu đi học về, hai ông cháu bị Xanh chặn đường, dùng búa và dựa tấn công.
Cả hai bị thương được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Cháu bé tử vong, còn người ông bị thương nặng.
Sau khi gây án, nghi phạm cầm hai cây dao cố thủ trong nhà.
Cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Nam leo nóc nhà, sử dụng hơi cay cùng nhiều phương thức để tiếp cận khống chế Xanh.
Được biết, giữa Xanh và hai ông cháu nạn nhân không có mâu thuẫn cá nhân.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố 4 đối tượng về tội giết người.
Đó là Hoàng Văn Chiến, Nông Văn Tiến, Nông Văn Hiệp và Thẩm Minh Tuân cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Chiến đến nhà một người quen ăn nhậu và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm của anh Triệu Văn Năm và Triệu Văn Phít.
Hai bên lôi kéo thêm nhiều người mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Chiến dùng hung khí đánh chém nhiều nhát vào người anh Năm khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với thương tật 23%, còn anh Phít bị thương tật 3%.
Với hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Nam Giang trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Giang cùng với ba đối tượng khác bị bắt quả tang đang sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà ở ấp 3 xã Phú Lợi, huyện Định Quán. Tại hiện trường.
Lực lượng công an đã thu giữ 3 gói ma túy loại methamphetamine với trọng lượng hơn 17 gram cùng với nhiều dụng cụ khác để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Giang khai nhận bản thân bị nghiện ma túy nên đã mua về sử dụng và bán lại cho các con nghiện khác. Thưa quý vị.
Trong vòng 10 tháng qua, Công an thành phố Kon Tum đã quyết liệt đấu tranh với tội phạm ma túy, khởi tố 40 vụ, 65 đối tượng, thu giữ hơn 182 gam ma túy các loại.
Xử phạt vi phạm hành chính 37 đối tượng. Đáng ngại hơn, phần lớn các đối tượng đều còn rất trẻ và một số là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Con Tum đang có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi, liên tục thay đổi địa điểm sử dụng ma túy.
Tập thể lãnh đạo Công an thành phố Kon Tum đã tập trung chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Các đội nghiệp vụ, công an các xã phường triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với loại tội phạm này. Không trực tiếp thực hiện vận chuyển mà thuê người đi gửi và nhận hàng, sử dụng các phương tiện giao thông. Trước khi mà chúng gửi hàng thì chúng sẽ gói và ngụy trang trong các cái gói hàng, sau đó để gửi trên các cái phương tiện giao thông như xe khách, xe buýt hoặc là kể cả là phương tiện bằng taxi. Khi mà thấy mà.
Các đối tượng này sẽ không nhận hàng và sẽ không trực tiếp ra mặt.
Đặc biệt hơn, tội phạm ma túy đang có chiều hướng ngày càng trẻ hóa và các đối tượng là thanh niên trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng tăng.
Điển hình, vào khoảng đầu tháng 9, Công an thành phố Kon Tum đã khởi tố 6 đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó có tới 5 đối tượng là người đồng bào dân tộc thiểu số, trú tại xã Chư Hơ Reng, độ tuổi từ 18 đến 25.
Nguyên nhân dẫn đến phạm tội cũng là từ lối sống buông thả của số thanh niên này. Chơi với bạn, bạn chơi thì chơi. Hành vi của tôi đã sai, vi phạm pháp luật. Tôi ở đây tôi rất hối hận. Song song với triển khai các biện pháp nghiệp vụ, việc phát huy vai trò của lực lượng công an xã phường.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.